Thưa quý vị, Công an thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ phát hiện Lim Chang Bae, đối tượng truy nã quốc tế người Hàn Quốc.
Đang đóng vai du khách thuê trung cư cao cấp Harmony, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng để trốn truy nã.
Cụ thể, trong quá trình kiểm tra lưu trú người nước ngoài tại các cơ sở lưu trú trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Tổ công tác phối hợp gồm lực lượng của phòng quản lý xuất nhập cảnh công an thành phố Đà.
Nẵng phối hợp công an quận Sơn Trà đã phát hiện tại căn hộ 1706 trung cư Harmony Sơn Trà, Đà Nẵng.
Có đối tượng Lim Chang Bae, sinh năm 1970, quốc tịch Hàn Quốc, có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tại đây, qua kiểm tra xác minh ban đầu, các lực lượng phát hiện Lim Chang Bae đang là đối tượng truy nã quốc tế.
Đối tượng này khai nhận khi bị truy nã quốc tế đã đến Việt Nam, sống ở nhiều tỉnh thành và cuối cùng đóng vai du khách.
Thuê một căn hộ trung cư cao cấp ven biển Đà Nẵng để tiếp tục lẩn trốn.
Hiện phòng quản lý xuất nhập cảnh đang phối hợp với các đơn vị liên quan xác minh củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng Lim Trang B theo thẩm quyền.
Một người lái xe ôm công nghệ đã dũng cảm truy bắt đối tượng cướp giật tài sản của người đi đường và giao nộp cho cơ quan công an.
Vụ việc xảy ra tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai và người lái xe ôm công nghệ dũng cảm này chính là anh Văn Hoàng Tuấn, 40 tuổi, quê ở thành phố Hồ Chí Minh.
Vâng, đây là hành động rất đẹp, rất đáng được biểu dương và có ý nghĩa lớn trong phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc. Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Trước đó, chiều tối ngày 27 tháng 7, tại tổ 20, khu phố 6, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Chị Bùi Thị Nhi, 28 tuổi, quê tại thành phố Cần Thơ, đang ngồi trên xe máy, tay phải cầm chiếc điện thoại di động.
Thì bị đối tượng là Đinh Viết Vũ, 30 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe gắn máy áp sát giật chiếc điện thoại trên tay.
Bất ngờ.
Hoảng loạn, chị Nhi chi hô thì được anh Văn Hoàng Tuấn, 40 tuổi, quê tại thành phố Hồ Chí Minh, là người chạy xe ôm công nghệ gần đó.
Đã truy đuổi theo và cùng người dân khống chế, bắt giữ tên cướp, giao cho công an cùng tang vật xử lý.
Lúc đầu là em đến khu công nghiệp Long Bình thì em thấy chị đang ngồi bấm điện thoại.
Em với bịt khẩu trang rồi che biển số lại, em áp sát chị rồi em giật rồi em chạy.
Cướp xong, lúc em giật xong thì bị người dân bao vây bắt lại rồi.
Dạ, giải em lên công an ạ.
Tôi là anh em mà đang ngồi chờ khách thì thấy sự việc giật điện thoại của bị hại kế bên.
Thì tôi với anh em anh Vũ có thể dí theo.
Và hiệp sức với lại bà con cô bác bắt được nghi can đó rồi đem về phường Long Bình.
Với chị Nhi, sự việc xảy ra ngày hôm ấy, đến nay chị vẫn còn hoảng sợ.
Tuy nhiên, chị rất biết ơn người chạy xe công nghệ dũng cảm đã giúp đỡ chị trong lúc hiểm nguy.
Em đang đậu xe thì em lấy điện thoại ra, em mở điện thoại lên, chuẩn bị gọi điện thoại.
Thì có một anh ở từ phía sau tới và giật luôn. Hành động đó quá nhiệt tình.
Đuổi theo tên cướp mà không sợ nguy hiểm.
Như vậy để bắt được tên cướp, trả lại tài sản cho em.
Với các cái hành động mà dũng cảm trong cái công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Không riêng gì đối với cái anh lái xe Grab mà vừa thực hiện cái hành động bắt giữ cái đối tượng cướp giật tài sản.
Giao cho cơ quan công an. Thì với bất cứ người dân nào thì công an cũng luôn luôn là mong rằng mọi người dân đều nêu cao cái tinh thần trách nhiệm.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với cái tinh thần và hành động vừa rồi của anh lái xe Grab.
Thì công an phường Long Bình sẽ làm đề xuất báo cáo biểu dương khen thưởng.
Cho cái hành động dũng cảm trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Với đặc thù công việc, thường xuyên có mặt trên các tuyến đường cả ban ngày lẫn ban đêm.
Anh Văn Hoàng Tuấn đã có hành động dũng cảm tham gia bắt giữ thành công đối tượng cướp giật trên địa bàn.
Đã thực sự là tấm gương tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế đang tạm giữ hình sự đối với Lê Viết Lây, sinh năm.
Trú tại Hương Thọ, tp Huế và Lê Thái Thịnh sinh năm 1995, trú tại huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Liên quan đến hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra tại quán karaoke Nana số 55 đường Huyền Trân Công Chúa do Lê Thái Thịnh làm chủ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế phối hợp với công an phường Thủy Xuân.
Đã bắt quả tang Lây và Thịnh cùng Nguyễn Văn Cường sinh năm 1998, trú trên địa bàn thành phố Huế.
Và Nguyễn Đức Duy sinh năm 1990, quê tỉnh Hòa Bình, đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ là một lượng bột mịn màu trắng nằm trên đĩa cùng với nhiều vật dụng dùng để sử dụng ma túy.
Lây và Thịnh là người đứng ra để tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, quán karaoke Nana là một trong những điểm có dấu hiệu tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nằm trong kế hoạch triệt phá của đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tp Huế.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bạc Liêu.
Vừa tiến hành tiêu hủy hơn 3,7 tấn thực phẩm, 234 sản phẩm có liên quan tới thuốc lá điện tử.
Không có hóa đơn chứng tử, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đây là số tăng vật vi phạm hành chính đã bị lực lượng chức năng bắt quả tang và tạm giữ trước đó.
theo đó vào tháng mười hai
Năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bạc Liêu.
Phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bạc Liêu kiểm tra phát hiện và tạm giữ hơn 3,7 tấn thực phẩm.
Không có hóa đơn chứng tử, không rõ nguồn gốc xuất xứ như đậu nành, đậu xanh.
Vôi ngâm giá đỗ tại một cơ sở kinh doanh trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Sản phẩm dùng trong việc hút thuốc lá điện tử do nước ngoài sản xuất không có hóa đơn chứng tử.
Tại một hộ kinh doanh trên địa bàn phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Thực hiện quy định về công tác quản lý xử lý tài sản tịch thu theo thủ tục hành chính.
Đơn vị đã tiến hành tiêu hủy tăng vật theo quy định.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai cùng ông Lê Văn Dũng.
Chú phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa, đã cứu sống một người nhảy cầu.
Cụ thể vào khoảng 17 h 35 phút ngày 29 tháng 7, một nam thanh niên bỏ lại xe máy trên cầu Đồng Nai.
Và bất ngờ nhảy xuống sông.
Thấy sự việc trên, ông Dũng đã tự điều khiển xuồng ra sông và gọi cho lực lượng cứu nạn cứu hộ đến.
Nhận được tin báo, tổ công tác của đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông.
Đã điều khiển cano cứu nạn tới hiện trường đưa nạn nhân vào bờ an toàn.
Thưa quý vị, kể từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 8, đồng loạt tất cả các tuyến cao tốc trên cả nước.
Sẽ chỉ thu phí tự động không dừng.
Như vậy, theo quy định, tất cả các xe chưa dán thẻ thu phí không dừng sẽ không được đi vào các tuyến cao tốc.
Để xử lý các tình huống có thể phát sinh, Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam.
Đã có phương án phối hợp với các lực lượng chức năng hỗ trợ cho việc phân luồng, phân làn từ xa.
Và phân loại những xe đã dán thẻ đi vào đường cao tốc.
Thời gian đầu, các phương tiện sẽ vẫn được phục vụ dán thẻ tại đầu các lối vào cao tốc.
Còn với các chủ xe không sử dụng dịch vụ, các xe chưa dán thẻ hoặc không đủ tiền trong thẻ.
Nếu vẫn cố tình đi vào cao tốc sẽ bị lực lượng chức năng xử phạt.
Công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố bị can, đồng thời bắt tạm giam giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau.
Cùng với hai cán bộ khác của CDC và Sở Y tế tỉnh về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị can bao gồm Đặng Hải Đăng, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
CDC Cà Mau, Hồ Quang Nhu, Phó trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ CDC Cà Mau.
Và Lê Ngọc Định, trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế tỉnh Cà Mau.
Quá trình thực hiện hồ sơ đấu thầu mua sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.
Lê Ngọc Định, Đặng Hải Đăng và Hồ Quang Nhu thực hiện không đúng quy định về đấu thầu.
Không đảm bảo công bằng, minh bạch, vi phạm các hành vi bị cấm trong đấu thầu.
Gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 12 tỷ đồng.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã cho biết.
Vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp hai bị can cùng trú tại quận Liên Chiểu.
Bao gồm Phan Phú Đông 33 tuổi và Lê Thiên Tú 43 tuổi cùng về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh, cả hai đối tượng này khai nhận vừa đến đường Bào Năng thì thấy một container.
Không có người trông coi, liền tìm cách cắt khóa và trộm cắp phần lớn các vật liệu dùng cho việc xây dựng.
Và toàn bộ số tài sản trộm cắp này, Đông và Tú đã dùng xe bò lấy trộm được ở gần đó vận chuyển về nhà cất giấu.
Tại cơ quan công an, cả hai thừa nhận vì không có việc làm ổn định nên thường dạo quanh các khu vực dân cư.
Thấy người dân sơ hở thì trộm cắp tài sản, bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.